Thưa quý vị, sáng nay 25 tháng 9, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã trao quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với Trung úy Đỗ Văn Tú.
Cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Trước đó, chiều ngày 24 tháng 9, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9.
Đối với đồng chí Đỗ Văn Tú. Đồng thời, lãnh đạo Bộ Công an đã gửi lời thăm hỏi và hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú.
100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đã biểu dương tinh thần dũng cảm.
Không quản ngại khó khăn nguy hiểm của đồng chí để bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng đã quyết định truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho đồng chí.
Khi phòng giao dịch ngân hàng Agribank.
Khu công nghiệp Mỹ Tho Tiền Giang mở cửa vào đầu giờ chiều nay.
Một nam thanh niên đi xe máy đeo ba lô, tay cầm súng tự chế vào yêu cầu đưa tiền nhưng bị truy hô nên bỏ chạy.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra, truy bắt nghi phạm cướp ngân hàng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cướp ngân hàng xảy ra vào lúc 13 h 45 phút ngày hôm nay 25 tháng 9.
Khi phòng giao dịch ngân hàng mở cửa hoạt động.
Thì một người đàn ông đi xe máy hiệu Yamaha Exciter màu đen không biển số.
Dựng trước cửa phòng giao dịch, đội nón bảo hiểm, đeo khẩu trang và mang ba lô màu đen bước vào.
Người đàn ông ném ba lô vào quầy giao dịch yêu cầu đưa tiền, trên tay cầm một khẩu súng tự chế.
Lập tức nhân viên và bảo vệ truy hô nên người này nổ một phát súng rồi chạy ra xe.
Sau khi thấy cảnh sát bảo vệ mục tiêu thì đối tượng bỏ lại súng lên xe tẩu thoát hướng về huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã thi hành quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Hênh.
Trú tại tp Hcm và Lại Trí Thành, trú tại Vĩnh Long để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Nguyễn Văn Hanh là trưởng nhóm vận hành và Lại Trí Thành là nhân viên tư vấn.
Được giao nhiệm vụ vận chuyển điện thoại di động để giao cho khách hàng.
Đã bàn bạc thống nhất chiếm đoạt số điện thoại di động cất giữ tại địa điểm kinh doanh Bình Chánh của công ty.
Các đối tượng đã quét mã vạch, xuất các điện thoại di động tại địa điểm kinh doanh rồi đem đi bán.
Tổng giá trị tài sản mà Hênh và Thành chiếm đoạt là hơn 2,3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mặc dù không có mỹ phẩm để giao cho các đại lý.
Thế nhưng Lê Thị Diệu vẫn xưng danh là tổng đại lý của một công ty mỹ phẩm để lừa đảo chiếm đoạt trên 3,5 tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay, kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt bị cáo Lê Thị Diện, sinh năm.
Trú tại huyện Đông Hải, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2020, Diện lấy danh nghĩa tổng phân phối mỹ phẩm của công ty Đông Anh.
Để chiếm đoạt tiền của các đại lý.
Diện chiếm đoạt tiền mua mỹ phẩm của 15 bị hại trên địa bàn các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang.
Với số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Người thấp nhất là 35 triệu đồng, người cao nhất là 1,2 tỷ đồng.
Ngoài hình phạt tù, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu buộc bị cáo Diện bồi thường.
Cho các bị hại hơn 2,9 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ sập căn nhà 4 tầng trong hẻm 133 đường Bình Quới, phường 27, quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vào chiều ngày hôm qua khiến cho 7 người bị thương.
Vào ngày hôm nay, ông Trần Đăng Khoa, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết một số thông tin cụ thể về vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Khi phòng giao dịch ngân hàng Agribank khu công nghiệp Mỹ Tho Tiền Giang mở cửa vào đầu giờ chiều nay.
Thì một nam thanh niên đi xe máy đeo ba lô, tay cầm súng tự chế vào yêu cầu đưa tiền nhưng bị truy hô nên bỏ chạy.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra truy bắt nghi phạm cướp ngân hàng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cướp ngân hàng xảy ra vào lúc 13 h 45 phút ngày 25 tháng 9.
Khi phòng giao dịch ngân hàng mở cửa hoạt động thì một người đàn ông đi xe máy hiệu Yamaha Exciter màu đen không biển số.
Dựng trước cửa phòng giao dịch, đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang và mang ba lô màu đen bước vào.
Người đàn ông ném ba lô vào quầy giao dịch yêu cầu đưa tiền, trên tay cầm một khẩu súng tự chế.
Lập tức nhân viên và bảo vệ truy hô nên người này nổ một phát súng rồi chạy ra xe.
Sau khi thấy cảnh sát bảo vệ mục tiêu thì đối tượng bỏ lại súng lên xe tẩu thoát về hướng huyện Châu Thành.
Con nợ xin trả nợ hàng tháng nhưng Mai và Vi không đồng ý mà còn cưỡng đoạt tài sản của con nợ với số tiền 27 triệu đồng.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Phan Thị Tuyết Mai và Trần Hoàng Khả Vi.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Mai và Vi cùng nhóm bạn đến cửa hàng của Nguyễn Huỳnh Trúc Anh.
trú tại phường Mỹ.
Hòa, thành phố Long Xuyên đòi tiền.
Trúc Anh xin được trả hàng tháng nhưng Vi và Mai không đồng ý.
Lúc này Mai đến móc túi Trúc Anh lấy điện thoại di động và hơn 1,5 triệu đồng.
Rồi yêu cầu Trúc Anh lên xe để trở về nhà nói chuyện.
Tại đây Mai và Vi yêu cầu Trúc Anh đưa mật khẩu điện thoại.
Và đã chuyển 27 triệu đồng trong tài khoản của Trúc Anh đến số tài khoản của Vi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người liên quan đến vụ việc Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Là cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã hy sinh trong khi đang làm nhiệm vụ.
Có thể nói đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Bởi đối tượng có hành vi rất manh động để gây án.
Quá trình điều tra vụ án cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, bằng tinh thần quyết tâm, khẩn trương áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau 14 tiếng, đối tượng đã bị bắt giữ thành công.
Việc xử lý nghiêm đối tượng phạm tội có hành vi liều lĩnh.
Là vấn đề đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Chị Hiền là một trong những người đã chứng kiến vụ việc đau lòng.
Xảy ra vào tối ngày 21 tháng 9.
Khi có sự xuất hiện của một đối tượng nghi vấn có hành vi trộm cắp trên địa bàn.
Tại tổ dân phố số 5 thị trấn An Bài.
Chị và một số người dân tại đây đã báo ngay tin cho lực lượng công an.
Thời điểm đó, đồng chí Đỗ Văn Tú đang trong ca trực tại trụ sở.
Sau khi cuộc gọi.
Kết thúc thì khoảng 3 phút là đồng chí Tú xuất hiện.
Đồng chí Tú xuất hiện thì lúc đầu là đồng chí Tú là cũng đi qua đối tượng.
Chắc là cũng để nắm tình hình rồi thì nắm như nào.
Thì là đi qua được khoảng 10 mét.
Thì đồng chí Tú quay lại.
Quay lại thì đồng chí Tú đã tiếp cận với đối tượng.
Khi mà tôi quay vào cái thì là nghe thấy tiếng kêu.
Rồi chúng tôi quay ra thì đồng chí Tú đã chạy sang đến bên đây.
Đường và nằm vật ra.
Đây là hiện trường xảy ra vụ việc.
Những dấu vết hiện vẫn chưa thể mờ.
Đây được xác định là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bởi đối tượng đã có hành vi rất manh động.
Dùng dao nhọn liên tiếp đâm gần 10 nhát vào người đồng chí Đỗ Văn Tú.
Sau khi gây án, đối tượng ngay lập tức bỏ trốn khỏi địa bàn.
Đây là vụ án mở, chưa có một thông tin gì về đối tượng.
Tức là khó khăn là chưa rõ đối tượng.
Tức là về điều kiện.
Tại cái khu vực hiện trường là điều kiện về mặt thời gian là vào đêm.
Thứ hai là không gian là khu vực hiện trường là không có đèn đường.
Thứ ba là nhân chứng của hiện trường cũng không cung cấp được nhiều thông tin về đối tượng.
Ban chuyên án đã được thành lập.
Thông qua việc khẩn trương áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Chân dung, đặc điểm đối tượng đã được phác họa.
Trên cơ sở đó.
Ban chuyên án huy động tối đa lực lượng.
Và tổ chức truy xét nóng nghi phạm.
Sau 12 giờ xác minh.
Thì chúng tôi đã dựng được đối tượng.
Lần theo đối tượng.
Lần theo dấu vết của đối tượng.
Chúng tôi đã xác định đối tượng đang ở Ninh Bình.
Báo cáo lãnh đạo công an tỉnh tập trung triển khai lực lượng.
Trực tiếp là đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra.
Dẫn một tổ công tác sang để đi bắt đối tượng.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Võ Tiến Mạnh.
Sinh năm 2000.
Trú tại xã Quang Bình, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Chỉ lên đây chơi thôi. Hỏi ở đâu Kiến Xương.
Lên.
Bắt đầu anh ấy rút chìa khóa xe mà thấy cháu ấy cầm điện thoại ra kiểu chắc là gọi đến đổ giữ xe, sau quay ra cháu Rút dao đâm. Rút dao.
Không có sự xuất hiện của đồng chí Tú đấy.
Thì có thể nó sẽ có cái án mạng lớn hơn nữa xảy ra với địa phương này.
Bản chất cái anh này đã có sự chuẩn bị về công cụ.
Rồi là tìm gặp gỡ cái chị mà anh ấy quen biết.
Và có ý định yêu đương.
Nhưng không được sự chấp thuận của cái chị này.
Chính vì vậy.
Là cái nảy sinh.
Cái tư tưởng trả thù của anh ấy trong con người.
Sự ra đi của người chiến sĩ Đỗ Văn Tú đã để lại nhiều tiếc thương.
Bởi trong công việc, Tú luôn được đồng nghiệp đánh giá là người tận tâm.
Hết mình với công việc và được nhân dân yêu mến.
Vì vậy, việc truy bắt nhanh đối tượng gây án.
Cũng như cần phải xử lý nghiêm đối tượng có hành vi đặc biệt nguy hiểm này.
Là điều được nhân dân rất quan tâm.
Chúng tôi thì từ hôm qua nay thì người dân khi nghe cái tin là chiều hôm qua là bắt được tội phạm.
Thì chúng tôi là rất bất ngờ.
Bởi vì họ cũng căm hờn lắm, căm giận lắm.
Nó liều mạng và có nhiều những cái hành động manh động.
Lúc mà xảy ra sự việc thì cũng không ai tưởng tượng nổi.
Mà cũng không nghĩ là nó lại bạo động như thế vậy.
Không phải là chú Tú mà với bất cứ ai.
Với những đối tượng như thế thì không thể bỏ qua được.
Trước tấm gương hy sinh anh dũng trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm.
Từ trung úy lên thượng úy đối với đồng chí Đỗ Văn Tú.
Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú đã mãi mãi ra đi.
Thế nhưng những việc làm, hình ảnh và tình cảm yêu thương.
Của tất cả đồng chí đồng đội và nhân dân.
Nhớ đến cái tên Đỗ Văn Tú.
Sẽ còn mãi khắc ghi. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thuận An đang khẩn trương điều tra truy bắt nhóm thanh niên dùng súng bắn làm một người bị thương. Theo một số người dân, chiều tối ngày 24 tháng 9, trước khu vực một phòng trọ tại
Phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, Bình Dương, một nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên 3 xe máy có đứng nói chuyện với hai thanh niên khác. Lúc này nhóm thanh niên 6 người bất ngờ rút một vật giống súng.
Và mã tấu tấn công hai thanh niên.
Hậu quả một người bị bắn gục ngã tại chỗ.
Và được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, nhóm 6 thanh niên đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, hai nhóm thanh niên này có mâu thuẫn về tiền bạc.
Nên hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành xác minh.
Truy bắt các đối tượng gây án.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa.
Sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt các bị cáo những bản án thích đáng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 3 năm 2023.
Trần Quốc Tuấn đã hai lần mua ma túy.
Với số lượng 60 viên thuốc lắc.
Và 6 hộp 10 ma túy khay.
Tổng số tiền là 84 triệu đồng.
Sau đó đem về nhà cất giấu.
Rồi chia thành nhiều gói nhỏ để bán lại.
Đinh Văn Chín biết Trần Quốc Tuấn mua ma túy để bán là vi phạm pháp luật.
Nhưng vẫn tham gia giúp sức.
Chín đã dùng xe mô tô chở Tuấn.
Mang ma túy đi bán và được Tuấn trả tiền công 400.000 đồng.
Kết thúc phiên tòa, Trần Quốc Tuấn bị tuyên phạt 9 năm tù.
Bị cáo Đinh Văn Chín nhận bản án 8 năm tù.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Là Đỗ Tấn và Huỳnh Huy Cường.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Là những đối tượng nghiện ma túy không có nghề nghiệp.
Để có tiền mua ma túy.
Sử dụng và trang trải cuộc sống.
Hai đối tượng Lực và Cường.
Đã bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đi qua nhà chị Hoàng Thị Thu Huyền.
Trú tại xã Sông Ray.
Cửa mở, không có người.
Nên Lực đã dừng xe đứng ngoài đường để cảnh giới.
Còn Cường lẻn đi vào trong nhà chị Huyền.
Lấy trộm một điện thoại di động.
Sau đó cả hai tiếp tục đột nhập vào nhà.
Anh Phan Nhật Khanh ở huyện Cẩm Mỹ.
Trộm một điện thoại.
Tổng trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng.
Số tài sản trộm được đối tượng mang đi bán.
Chia nhau tiêu xài.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an thị xã Bình Minh.
Và công an xã Mỹ Hòa.
Triệt phá một nhóm đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút.
ngày hai mươi năm tháng chín
Tiến hành kiểm tra tại khu đất trống.
Thuộc tổ 1 ấp Mỹ Hưng 2.
Xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng.
Tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngay khi phát hiện có công an, một số đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng đã bắt giữ được 11 đối tượng có liên quan.
Tang vật tạm giữ tại hiện trường.
Gồm ba con gà, nhiều cặp cửa sắt.
Hai điện thoại di động, 9 xe mô tô.
Và trên 35 triệu đồng.
Tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Hiện áp thấp nhiệt đới tiến sát bờ.
Cách Đà Nẵng khoảng 98 km.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Và mưa lớn.
Tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định cấm biển.
Kể từ 7 giờ ngày 25 tháng 9.
Cho đến khi tình hình thời tiết trên biển.
Trở lại trạng thái bình thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thông báo.
Yêu cầu các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Khẩn trương vào neo trú.
Để đảm bảo an toàn.
Trong sáng ngày hôm nay, tại cảng Tịnh Kỳ.
Thành phố Quảng Ngãi đã có hàng trăm tàu thuyền.
Đã vào bờ neo trú.
Trước tình hình trên, Văn phòng Bộ Công an.
Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Đã có công điện đề nghị.
Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu.
Căn cứ thực tế tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời hiệu quả.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Đối với khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, lực lượng tại cơ sở.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Trên các đảo và lồng bè.
tròi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển.
Đảm bảo an toàn các tuyến đê biển sung yếu.
Hoặc đang thi công dở dang.
Kiểm tra hướng dẫn neo đậu tàu thuyền.
Tại các khu neo đậu tranh trú.
Đảm bảo an toàn cháy nổ, an ninh trật tự xã hội.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với khu vực đất liền Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, lực lượng tại cơ sở.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực trũng thấp.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân.
Khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Kỹ năng ứng phó thiên tai, kịp thời thông tin về tình hình.
Và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đảm bảo công tác trực ban, trực chỉ huy, quân số.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh, trật tự.
Và phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, vụ sập nhà 4 tầng ở phường 27 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 24 tháng 9.
Dưới hàng trăm tấn gạch đá bê tông.
Các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng đội ngũ y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất chấp nguy hiểm, nỗ lực chạy đua với thời gian.
Để cứu càng sớm càng tốt những nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Sau vụ sập nhà xảy ra.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Bình Thạnh đã điều động 3 xe và 18 cán bộ chiến sĩ.
Trước tính chất nghiêm trọng của sự cố.
Còn nạn nhân bị thương đang kẹt lại bên trong.
Nên phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố chi viện một xe và 7 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đại tá Huỳnh Ngọc Quang.
Phó trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã trực tiếp chỉ huy tổ công tác.
Vừa làm sao vượt thời gian nhưng phải đảm bảo an toàn ở mọi phương diện.
Phải nói là thời gian là hết sức quý báu.
Chúng tôi đã tìm mọi phương pháp, biện pháp.
Để làm sao đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Mà chúng ta biết rằng là trong cái điều kiện thời tiết của ngày hôm đó.
Hết sức nguy hiểm.
Ta biết rằng những ngày này là.
Thành phố Hồ Chí Minh là có những cái cơn mưa bất thường.
Và cái lo lắng nhất của tôi là.
Trong quá trình cứu nạn cứu hộ.
Mà mưa ập đến.
Thì chúng tôi chưa biết là cách xử lý như thế nào cho nó hợp lý lúc đó.
Thật sự là tôi rất lo lắng trong cái ngày cứu nạn hôm đó.
Chỉ mong làm sao là trời quang mây tạnh.
Đừng bao giờ xảy ra những cơn mưa.
Nếu xảy ra cơn mưa thì rõ ràng với cái khối lượng bê tông.
Đã đổ sập như thế.
Lượng nước mưa đổ xuống thì chắc chắn một điều là.
Nguy cơ sụp đổ chắc chắn là như thế.
Căn nhà một trệt ba lầu.
Sụp đổ hoàn toàn.
Nạn nhân kẹt sâu bên trong dưới đống đổ nát.
Khe hở nhỏ, nhiều gạch đá.
Nhóm cứu hộ đã phải dùng tay.
Để bới từng viên gạch ra ngoài.
Sau đó bò vào bên trong tiếp cận nạn nhân.
Đây là việc làm hết sức khó khăn.
Đòi hỏi bản lĩnh, kinh nghiệm, khéo léo.
Và tính toán hết sức kỹ lưỡng và chính xác.
Từ cấp chỉ huy.
Đến các chiến sĩ trực tiếp cứu hộ bên trong.
Lúc đó chui vào thì đánh giá là.
Khu vực đó.
Sụp đổ rất là lớn.
Tường sập đổ xuống là đã nứt rồi.
Bắt buộc phải.
Để mới thực hiện được cái nhiệm vụ.
Và khi vào.
Tiếp cận vào.
Thì phát hiện được hai nạn nhân.
Ở hai địa điểm gần nhau.
Và đánh giá được là một nạn nhân là bị nặng.
Bị chấn thương ở phần đầu.
Bị các mảnh gạch.
Cắt ra máu nhiều.
còn nạn nhân
còn nạn nhân bị nặng
Nhân còn lại.
Thì nằm sâu vào trong cái khe hở.
Thì lúc đó là hai chân của nạn nhân là.
Bị hai thanh sắt.
Chân đã vùi sâu vào trong cái chỗ bê tông.
Sau khi đã cố định bê tông phía trên.
Thì lúc đó là tôi mới phát hiện ra.
Nghe cái mùi ga.
Nó bị rò rỉ.
Thì lúc đó mới báo cho chỉ huy.
Để xem xét vị trí.
Của cái rò rỉ ga đó ở vị trí nào.
Đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của quận Bình Thạnh.
Mới báo là.
Nó bị rò rỉ bình ga.
Hoạt của gia đình.
Và nằm ở phía trên của khu vực.
Là chúng tôi đang thực hiện ở dưới. Đó.
Thì lúc đó.
Để đảm bảo an toàn.
Cho cán bộ chiến sĩ và nạn nhân.
Báo cáo với chỉ huy.
Cho triển khai thêm một tổ.
Sử dụng lăng.
Để phun sương làm mát.
Dưới khối lượng gạch đá lớn như vậy.
Với hơn 2 giờ nỗ lực.
Tổ cứu hộ đã đưa toàn bộ nạn nhân.
Ra ngoài kịp thời. Đối với những ai.
Phần móng dẫn đến đổ sập căn nhà. Trong ngày thi công sửa chữa đầu tiên thì cũng là ngày xảy ra sự cố sụp đổ. Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ sập nhà tại quận Bình Thạnh tối hôm qua 24 tháng 9 khiến nhiều nạn nhân phải nhập viện. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sáng nay đã có mặt.
Tại các bệnh viện nơi bệnh nhân đang điều trị.
Để ghi nhận tình hình sức khỏe của các bệnh nhân này.
Sự cố công trình.
Tại số 133 1 đường Bình Quới.
Phường 27 ngày hôm qua.
Khiến 6 người thợ và chú hộ.
Cùng vợ và con gái đang trong nhà.
Khi xảy ra sự cố, hai người thoát ra được bên ngoài.
Còn lại 7 người mắc kẹt bên trong.
Ngay khi nhận thông tin vụ việc.
Các nạn nhân được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện quận Bình Thạnh.
Các bác sĩ cho biết.
Sau khi nhận được thông tin về sự cố sập nhà.
Tại phường 27 quận Bình Thạnh.
Bệnh viện đã cử hai xe cấp cứu đến hiện trường.
Để hỗ trợ vận chuyển các nạn nhân.
Trong số 4 bệnh nhân á.
Thì là có 3 trường hợp.
Là tương đối nhẹ.
Một trường hợp là không bị chấn thương gì cả.
Và một trường hợp.
Thì tương đối là cần phải có kiểm tra.
Qua chụp X quang.
Nhưng kết quả thì chưa ghi nhận bất thường.
Sau phần thăm khám thì.
Bệnh viện Bình Thạnh chẩn đoán là.
Những nạn.
Nạn nhân này chỉ bị chấn thương phần mềm.
Xây xát ngoài da thôi.
Phải nói là được sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Từ Sở Y tế, Ủy ban nhân dân quận.
Cấp cứu 115, lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn.
Phối hợp cùng với lại bệnh viện.
Bình Thạnh, kể cả bệnh viện Gia Định.
Trong xử lý nạn nhân.
Phải nói là quy trình hôm qua.
Thực hiện rất là tốt.
Đáp ứng được nhu cầu xử lý nhanh.
Điều trị kịp thời.
Đặc biệt là có hai cái trường hợp nặng.
Chắng.
Phải xử lý bên Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Thông tin cập nhật lúc 11 giờ sáng.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Hai nạn nhân của vụ sập nhà nhập viện.
Trong tình trạng đa chấn thương.
Bệnh nhân đầu tiên nhập viện cấp cứu.
Với tình trạng sốc đa chấn thương.
Dập phổi hai bên, tràn khí màng phổi phải.
Gãy kính xương đùi trái, tổn thương thận cấp.
Bệnh nhân được xử lý hồi sức sốc.
Truyền máu, phẫu thuật cắt lọc khâu vết thương.
Hiện tại sinh hiệu bệnh nhân tạm ổn.
Thở máy, theo dõi dập phổi hai bên.
Tràn khí màng phổi phải.
Bệnh nhân thứ hai bị gãy hai xương cẳng chân phải.
Gãy trật khớp háng trái và được mổ cắt lọc.
Đặt cố định ngoài chân phải.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đều tỉnh, sinh hiệu tạm ổn.
Theo dõi hậu phẫu tại khoa gây mê hồi sức.
Thưa quý vị, mới đây trong khi thực hiện.
Nhiệm vụ tuần tra trên đường Võ Văn Kiệt.
Đoạn qua địa bàn phường 1 quận 5.
Phát hiện có một người đàn ông đang chấp chới.
Giữa kênh Tàu Hủ.
Hai cán bộ công an đã lao xuống kênh.
Để cứu người đuối nước.
Hai đồng chí gồm Trung tá Nguyễn Đình Tùng.
Và Trung úy Dương Xuân Trường.
Cán bộ công an phường 1 quận 5.
Khi đến trước cổng Bệnh viện Nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai chiến sĩ phát hiện có một người đàn ông.
Đang chấp chới giữa kênh Tàu Hủ.
Hai chiến sĩ nhanh chóng dùng phao lao xuống dòng nước.
Bơi nhanh hướng về phía người bị nạn.
Sau một lúc thực hiện cứu nạn.
Hai cán bộ công an đã đưa được nạn nhân vào bờ an toàn.
Được biết, người bị nạn có hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Long An là bệnh nhân tâm thần.
Vào thời điểm được phát hiện.
Nạn nhân này dường như có ý định tự tử.
Hành động kịp thời lao xuống kênh.
Cứu người đuối nước của hai cán bộ công an.
Được những người chứng kiến và cộng đồng mạng cảm kích khen ngợi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn.
Hên và Lại Chí Thành.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Nguyễn Văn Hên là trưởng nhóm vận hành.
Và Lại Chí Thành, nhân viên tư vấn giao nhận.
Được giao nhiệm vụ vận chuyển điện thoại di động.
Để giao cho khách hàng.
Đã bàn bạc, thống nhất chiếm đoạt số điện thoại di động.
Cất giữ tại địa điểm kinh doanh.
Bình Chánh của công ty.
Các đối tượng đã quét mã vạch.
Xuất các điện thoại di động tại địa điểm kinh doanh.
Rồi đem đi bán. Ngoài ra, Thành còn.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao là vận chuyển điện thoại di động được xuất từ địa điểm kinh doanh.
Bình Chánh để giao cho khách hàng.
Nhưng không thực hiện mà bán hoặc cầm đồ.
Để chiếm đoạt tiền của công ty.
Tổng giá trị tài sản mà Hên và Thành.
Chiếm đoạt là hơn 2,3 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra mở rộng.
Củng cố hồ sơ xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ đầu tháng 9 đến nay.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an quận Gò Vấp phối hợp với.
Đội cảnh sát hình sự, đội cảnh sát giao thông.
Và công an các đơn vị trên địa bàn.
Đã tiến hành tổng kiểm tra hành chính.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Các kho bãi giữ xe.
Phát hiện hàng trăm xe máy không có giấy tờ hợp lệ.
Kiểm tra tại các tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Và mở rộng kiểm tra các kho hàng.
Chiếc xe gắn máy là tài sản nhận cầm cố.
Của các cửa tiệm cầm đồ.
Công an quận Gò Vấp phát hiện hàng trăm xe gắn máy của.
Tiệm trên được chứa trong kho bãi, không có giấy tờ hợp lệ. Điển hình, khi kiểm tra điểm trông giữ xe trên đường Phan Huy Ích, phường 12.
Công an phát hiện có 134 xe.
Của một tiệm cầm đồ.
Trong đó có 82 xe không đúng chủ.
Tại bãi xe trên đường số 9 phường 9.
Phát hiện có 184 xe của năm tiệm cầm đồ.
Trong đó có 120 xe không chính chủ.
Và hàng chục xe khác không có đăng ký xe bản chính.
Tại bãi trông giữ xe trên đường Lê Văn Thọ.
Phát hiện có 151 xe của hai tiệm cầm đồ.
Trong đó có 126 xe không chính chủ.
Và hàng chục xe khác không có giấy tờ xe.
Không có đăng ký xe.
Ngoài các kho bãi nêu trên.
Công an quận Gò Vấp cũng tiến hành mở rộng kiểm tra.
Tất cả các điểm trong giữ xe, tiệm cầm đồ có nghi vấn.
Đối với các phương tiện không rõ chủ phương tiện.
Sẽ giao lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Công an phường tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ tài liệu thu thập được.
Công an quận Gò Vấp đã lập biên bản.
Các điểm kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Có vi phạm về các lỗi.
Như cầm cố tài sản thuộc sở hữu của người khác.
Mà không có giấy ủy quyền.
Không thực hiện đầy đủ quy định về quản lý an ninh trật tự.
Đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nhận cầm cố tài sản không có hợp đồng theo quy định.
Vụ việc tiếp tục được cơ quan công an.
Mở rộng xác minh điều tra, xử lý theo quy định.